Tại Đà Nẵng vừa diễn ra hội thảo chia sẻ kinh nghiệm các mô hình an toàn cho phụ nữ và trẻ em do Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức.
Hội thảo thu hút đông đảo sự tham gia của đại diện chính quyền đoàn thể các cấp hội phụ nữ trên địa bàn với nhiều ý kiến thảo luận, trao đổi kinh nghiệm về thực trạng và giải pháp thực hiện các hoạt động an toàn cho phụ nữ và trẻ em, nhất là an toàn cho phụ nữ và trẻ em trong gia đình.
Nơi công cộng, an toàn trong môi trường mạng, phòng chống bạo lực gia đình, xâm hại phụ nữ trẻ em, phòng chống suy dinh dưỡng, chăm sóc sức khỏe phụ nữ và trẻ em.
Trước thực trạng bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em vẫn diễn biến phức tạp, năm 2018, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Đà Nẵng đã tổ chức nhiều hoạt động tuyên truyền, xây dựng các tổ nhóm câu lạc bộ về phòng chống bạo lực gia đình, duy trì 722 địa chỉ tin cậy ở cộng đồng, 82 câu lạc bộ xây dựng gia đình hạnh phúc, 16 câu lạc bộ khác về phòng chống bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em gái.